các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đọc lần lượt sự vật trong từng bức hình.
Các cháu nhỏ chăm chú theo dõi và ghi nhớ thứ tự của các bức hình này.
Sau đó cô giáo đố trẻ lần lượt đoán các bức hình tiếp theo là gì trong bộ thẻ này.
Kỳ lạ là chỉ sau hai lượt xem hình, các bé đã có thể đoán đúng bức hình với tỷ lệ sai chỉ là 2 trên 20.
Một kết quả đáng khâm phục bởi bài tập này khá khó đối với ngay cả người lớn.
Tuy nhiên, đây chỉ là một bài học giúp trẻ rèn luyện trí nhớ rất bình thường.
Ở các trường mẫu giáo hiện nay ở Nhật Bản.
Một trong những điều nổi bật của trẻ em ở Nhật Bản là khả năng tính toán nhanh.
Bằng cách sử dụng thẻ Dot, bé có thể được phát triển khả năng tính toán nhanh của mình ngay trước khi vào tiểu học.
Con tôi 4 tuổi, cháu có thể làm phép cộng và phép trừ với số có 3 chữ số.
Tôi đã rất bất ngờ vì điều này.
Hơn thế nữa, con lại bắt đầu viết kết quả từ số hàng trăm thay vì số hàng đơn vị.
Điều này khiến cả chồng tôi cũng rất ngạc nhiên.
Phương pháp Shichida hay mô hình giáo dục tâm hồn là phương pháp giáo dục không mấy xa lạ với người dân Nhật Bản.
Và mô hình này hiện đang được áp dụng ở rất nhiều nước trên thế giới.
Phương pháp dựa trên sự kích thích phát triển cân bằng giữa não phải và não trái.
Tận dụng những khả năng vô tận của não phải trong độ tuổi từ 6 tháng đến 6 tuổi.
Trong giai đoạn này, sự phát triển của não theo quy luật.
Cơ hội giảm dần.
Theo quy luật này, thai nhi có các năng lực không có giới hạn.
Từ 0 đến 3 tuổi, trẻ có khả năng tiếp nhận mọi thông tin một cách tuyệt vời.
Từ 3 đến 6 tuổi, các năng lực nổi trội của trẻ sẽ đạt được thông qua các trò chơi vui vẻ.
Từ 6 đến 8 tuổi, nếu mới bắt đầu kích hoạt.
Thì cần một nỗ lực rất lớn để đạt được các năng lực vượt trội.
Chính vì vậy, càng bắt đầu kích hoạt cho trẻ càng sớm càng tốt.
Phương pháp giáo dục Shichida dựa trên cơ sở.
Nghiên cứu khoa học của giáo sư Makota Shichida.
Ông nhận thấy rằng giáo dục xưa nay đặt nặng vấn đề phát triển trí tuệ tri thức.
Nhưng điều này chỉ chiếm 1/2 khả năng của trẻ.
Chính vì thế, ông nghiên cứu phát triển khả năng tiềm tàng.
Khả năng đặc biệt đều có trong mỗi con người từ khi còn thơ bé.
Muốn được như thế, các thầy cô giáo phải biết kích thích sự phát triển nơi não phải.
Vì đây là vùng phát triển tâm hồn, cá tính và khả năng trí tuệ, khả năng sinh tồn của con người.
Viện Giáo dục Shichida quốc tế của ông được thành lập vào năm 1997.
Hiện đã có hơn 489 trung tâm trên 12 quốc gia.
Với thành công của phương pháp giáo dục đặc biệt này.
Ông đã được trao tặng giải thưởng danh dự của Hiệp hội Khoa học Thế giới vào năm một nghìn chín.
Và giải thưởng về hòa bình thế giới của Liên Hợp Quốc vào năm một nghìn chín trăm.
Ngoài ra, ông còn nhận được rất nhiều giải thưởng bằng khen trong và ngoài nước.
Cho những đóng góp về sự tiến bộ của xã hội loài người.
Từ những năm 80, phương pháp giáo dục này bắt đầu lan rộng khắp Nhật Bản.
Và vài năm sau đó lan ra nhiều nước trên thế giới.
Phương pháp này dựa trên kích thích sự phát triển cân bằng giữa não phải và não trái.
Tận dụng những khả năng vô tận của não phải trong độ tuổi ấu thơ.
Giáo dục cân bằng cả hai bán cầu não là rất quan trọng để phát triển tiềm năng của trẻ.
Thậm chí nếu được rèn luyện đúng cách và lâu dài.
Con của bạn có thể trở thành thần đồng.
Phương pháp giáo dục Shichida được phát triển dựa trên các nguyên tắc.
Tất cả trẻ em dưới 6 tuổi đều là thiên tài.
Não phải chủ đạo của các bé trong giai đoạn đầu đời ẩn chứa một năng lực học tập to lớn.
Sự kết nối tình cảm giữa cha mẹ và con cái là điều đặc biệt quan trọng.
Trẻ em cần được nhận các kích thích thông qua năm giác quan.
Sự lặp lại và nhất quán là mấu chốt để dạy trẻ thành công.
Phương pháp Shichida nhấn mạnh giáo dục không phải là để nhồi nhét tri thức mà là kích hoạt được các năng lực thiên bẩm của trẻ.
Để kích hoạt được các năng lực thiên bẩm đó, chúng ta phải cung cấp cho trẻ một môi trường phát triển tốt với các yếu tố kích thích cần thiết.
Não phải có khả năng thu nhận thông tin với số lượng lớn và tốc độ cao.
Não trái là não của ngôn ngữ, nó sẽ hiểu và nhớ các thông tin một cách từ từ.
Não phải là não của hình ảnh, nó ghi nhớ thông tin thông qua hình ảnh.
Não phải cũng là não của sự cảm thông và nó có khả năng đưa ra các ý tưởng một cách nhanh chóng, xuất thần.
Có thể kích hoạt não phải cho trẻ sơ sinh bằng cách cho con tình yêu thương vô hạn.
Em bé lớn lên sẽ trở thành một người biết yêu thương và có trí nhớ tuyệt vời.
Tình yêu cho trẻ em trong độ tuổi ấu thơ là vô cùng quan trọng.
Chính vì vậy, với triết lý yêu thương, khen ngợi, nhìn nhận.
Mặc dù đơn giản nhưng để thực hiện được triết lý sâu sắc này cần một quá trình.
Và giáo trình Shichida là sự đúc kết gần 50 năm tinh túy của khoa học và giáo dục của người Nhật Bản.
Không chỉ chú trọng phát triển trí tuệ cho trẻ.
Người Nhật còn rất quan tâm đến việc dạy trẻ nhanh chóng thích nghi với môi trường sống khắc nghiệt bằng cách tăng cường thể lực và các kỹ năng sống.
Mối quan tâm lớn nhất của thầy cô và phụ huynh Nhật không phải ở điểm số mà là mỗi ngày các bé được chạy.
Nhảy bao nhiêu phút, đi bộ được bao nhiêu cây số và có được vui đùa thoải mái ngoài trời hay không.
Vận động và rèn luyện kỹ năng thực sự đã trở thành triết lý trong giáo dục Nhật Bản.
Một nghiên cứu gần đây cho thấy trẻ em được sinh ra tại Nhật Bản có cuộc sống lâu dài và khỏe mạnh hơn một em bé sinh ra ở bất kỳ quốc gia nào khác trên thế giới.
Vậy bí quyết của nền giáo dục ưu việt này là gì?
Chúng ta đang đến với trường mẫu giáo Fuji, ngoại ô thủ đô Tokyo của Nhật Bản.
Không có tường ngăn cách lớp học, trẻ được thoải mái làm ồn và cùng nhau chạy nhảy nô đùa.
Trung bình mỗi trẻ đi bộ quanh trường 4 km một ngày.
Trường mẫu giáo Fuji là một tòa nhà hình elip hai tầng. Các lớp học đặt trong vòng tròn ở tầng trệt.
Tầng trên là mái nhà nghiêng nhẹ để học sinh chơi đùa.
Ở trung tâm vòng tròn là một khoảng sân, cũng là nơi giải trí.
Từ lớp học được dùng ở đây không chính xác bởi không có một phòng học cụ thể nào.
Sự khác biệt giữa kiến trúc của trường Fuji và các ngôi trường thông thường.
Chính là việc tạo ra được nhiều không gian và thời gian cho sự vận động của trẻ.
Thông thường, trẻ được ra ngoài chơi và vận động đôi chút rồi trở lại lớp học của mình.
Nhưng tại đây, các con được vận động mọi lúc, dù trong nhà hay ngoài trời.
Trường mẫu giáo Fuji thách thức mọi khái niệm về ranh giới, thậm chí không phân định được rõ khu vực trong nhà và ngoài trời.
Khi một đứa trẻ bồn chồn hay chán nản, nó được phép đi lang thang dạo chơi.
Trẻ học thoải mái, bất chấp tiếng ồn hay những phiền nhiễu xung quanh và cũng có thể tự đưa ra quyết định.
Mái nhà của trường Fuji khuyến khích các em một lối sống lành mạnh.
Bất cứ ai từng làm việc với trẻ em đều biết chúng thích chạy nhảy xung quanh để chơi đùa và khám phá các cơ hội.
Thiết kế của trường hoàn toàn không phải để kiềm chế hay kiểm soát học sinh, ngược lại, khuyến khích nguồn năng lượng vô biên này phát triển.
Không gian mở giúp cho bọn trẻ được cùng học và cùng nhau lớn lên theo mô hình cộng đồng.
Trẻ các lớp khác vẫn có thể nhìn thấy nhau mọi lúc.
Nhiều khi trẻ con không ngồi tại lớp học của mình.
Tôi nghĩ đó là cách giúp trẻ có thêm nhiều bạn hơn.
Thiết kế của tòa nhà thông minh này cũng đồng thời tạo ra những nguy hiểm.
Trong khi suy nghĩ thông thường của phụ huynh là phải tránh để các em gặp rủi ro.
Ở trường Fuji, trẻ liên tục tiếp xúc với góc nhọn và thường xuyên bị ngã.
Điều này cho phép chúng học cách điều chỉnh sự hỗn loạn và nguy hiểm từ thế giới, tìm cách giúp đỡ lẫn nhau.
Từ việc học cách làm việc cùng nhau để vượt qua khó khăn, các em trở nên mạnh mẽ và linh hoạt hơn trong cuộc sống.
Các em nhận được nhiều bài học từ những sai lầm của mình.
Học cách tập trung tối đa, bất chấp khu vực xung quanh phức tạp đến đâu.
Nhật Bản được biết đến là một đất nước có nền giáo dục đứng vào hàng đầu thế giới.
Đối với Nhật Bản, một đất nước nghèo tài nguyên thiên nhiên, thì yếu tố con người từ lâu đã được chú trọng.